Thưa quý vị và các bạn, khối không khí lạnh yếu đi nhanh tạo điều kiện cho vùng áp thấp phía Tây phát triển và mở rộng về phía đông.
Hình thành nên một giải áp thấp có trục vào khoảng 24 26 độ vị Bắc.
Đặc điểm của giải áp thấp này là một giải nhiệt độ cao.
Dưới tác động của giải nhiệt độ cao này, miền Bắc trời không mưa, nắng sớm, nền nhiệt ngày tăng cao.
Ngay cả về đêm và sáng khi nhiệt độ giảm thấp thì nền nhiệt ở miền Bắc vẫn duy trì ngưỡng từ 18 đến 19 độ ở khu vực vùng núi.
Và từ 20 đến 22 độ đối với khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Sang ngày mai, dưới tác động của dạnh áp thấp này, miền Bắc trời sẽ có nắng từ sớm, nền nhiệt ngày mai ở Bắc Bộ tiếp tục duy trì ở ngưỡng cao.
Hầu hết các tỉnh thành phía đông nhiệt độ ở ngưỡng là từ 26 đến 28 độ.
Với các tỉnh thành ở khu vực phía Tây Bắc Bộ là Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình, nhiệt độ duy trì ngưỡng cao trong khoảng 29 cho đến 31.
Dạnh thấp nhiệt cao cũng chi phối thời tiết miền Trung.
Ngày mai cả miền Trung cũng bắt đầu ngày cuối tuần với tiết trời nắng từ sớm, nền nhiệt duy trì ở một ngưỡng cao là từ 29 cho đến 31 độ và một số nơi cao hơn.
Đối với Nam Bộ và Tây Nguyên, ngày mai cũng vẫn là một ngày nắng mạnh với mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở hầu khắp Tây Nguyên đều cao trên mức 30 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, ngày mai nhiều nơi ở miền Đông Nam Bộ vẫn xảy ra nắng nóng trên diện rộng với mức nhiệt cao là từ 35 cho đến 36 độ.
Còn ở các tỉnh thành miền Tây, nhiệt độ cũng sẽ giao động ở mức cận nóng là từ 34 cho đến 35 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông cấp 3, cấp 4, nhiệt độ 24 ba mươi độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ là 27 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai.